Thuật nghiệp vụ, thiết bị thông minh hỗ trợ chỉ huy giao thông, vũ khí công cụ hỗ trợ theo quy định của pháp luật về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Còn các lực lượng tham gia phối hợp với cảnh sát giao thông thực hiện tuần tra, kiểm soát được trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ phù hợp với nhiệm vụ được giao. Bên cạnh đó, các lực lượng trên được sử dụng thiết bị lưu trữ dữ liệu do tổ chức, cá nhân cung cấp để phân tích, đánh giá, dự báo tình hình trật tự, an toàn giao thông đường bộ, phát hiện vi phạm pháp luật về trật tự, an toàn giao thông đường bộ và các vi phạm pháp luật khác. Dự thảo còn nêu, vũ khí, công cụ hỗ trợ trang bị được quản lý theo quy định của pháp luật về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
theo thông tư số ba mươi hai hai trăm linh hai nghìn hai mươi ba của bộ công an có hiệu lực từ ngày mười năm chín hai trăm linh hai nghìn hai mươi ba
Năm tháng 9 năm 2023, cảnh sát giao thông được trang bị súng ngắn, súng trường, súng tiểu liên, súng bắn điện, súng bắn lưới, súng bắn đạn cao su, súng bắn đạn cay, súng bắn đạn đánh dấu, bình xịt cay, sùi cui điện, áo giáp, khóa số 8, gậy chỉ huy giao thông.
Ngoài ra, lực lượng tuần tra được lắp đặt, sử dụng công khai hoặc hóa trang phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên các tuyến giao thông đường bộ, tại trạm cảnh sát, trên phương tiện giao thông.
Mục đích để phát hiện, thu thập hành vi vi phạm pháp luật giao thông đường bộ và vi phạm pháp luật khác theo quy định.
Liên quan đến các vụ việc chống đối người thi hành công vụ, mới đây nhất, ngày 8 tháng 4, Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cho biết đang tạm giữ Võ Văn Thờ.
Sinh năm 1994, trú tại thôn Vinh Huy, xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, để điều tra, làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, vào tối ngày 5 tháng 4, khi đang tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14E thuộc.
Huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Thăng Bình đã phát hiện Võ Văn Thờ chạy xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, điều khiển phương tiện bỏ chạy vào nhà dân.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra giấy tờ, kiểm tra nồng độ cồn, thế nhưng đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, Thơ đã đạp vào vùng bụng Thượng úy Nguyễn Ngọc S và cắn vào tay Thượng úy Võ Tấn Trờ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn cho thấy Võ Văn Thờ có nồng độ cồn ở mức 0,540 mg trên lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Trước đó, nhằm chuẩn bị cho Quốc hội nhấn nút thông qua dự thảo luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Mới đây, Bộ Công an cũng đã có dự thảo báo cáo Quốc hội giải trình một số nội dung của dự luật được đại biểu Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 vừa qua.
Trong đó, Bộ Công an cho biết sẽ bổ sung quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe.
Theo đó, dự thảo luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ trình Quốc hội khóa 15, kỳ họp thứ 6 không quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho biết, qua ý kiến góp ý của một số đại biểu, cơ quan soạn thảo đã phân tích, đánh giá và nhận thấy.
Việc quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe vào dự luật là cần thiết.
Bộ Công an cho rằng hiện nay ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn kém.
Điều đó được chứng minh qua việc xử lý vi phạm giao thông hàng năm ở mức cao.
Trên 3 triệu trường hợp vi phạm.
Cạnh đó, tai nạn giao thông trong nước tuy đã giảm nhưng còn ở mức cao và vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm chết.
Bị thương nhiều người vẫn còn nhiều, mà nguyên nhân chủ yếu do lỗi của người lái xe không chấp hành các quy định của pháp luật giao thông đường bộ.
Thêm vào đó, việc quản lý người lái xe sau khi được sát hạch, cấp giấy phép lái xe hiện nay đang bị buông lỏng.
Cơ quan chức năng chưa có các biện pháp quản lý phù hợp, nhất là quản lý việc chấp hành pháp luật của người lái xe.
Ngoài ra, qua nghiên cứu tiếp thu kinh nghiệm quốc tế, các nước tiên tiến trên thế giới như Singapore, Nhật Bản, Trung Quốc.
Đều có quy định trừ điểm giấy phép lái xe đối với người lái xe khi có các hành vi vi phạm có nguy cơ gây mất an toàn giao thông cao.
Nhằm quản lý việc chấp hành pháp luật của người điều khiển phương tiện giao thông.
Trong nước, để luật hóa quy định trên, Bộ Công an cho rằng cần hiểu trừ điểm giấy phép lái xe sẽ là một biện pháp quản lý nhà nước.
Không phải là hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn của công tác bảo đảm trật tự, an toàn giao thông trong tình hình hiện nay.
Qua đó, quản lý người lái xe trong suốt quá trình từ khi đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Cho đến quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe, việc vi phạm và tái phạm.
Bộ Công an nêu quan điểm cho rằng, trên cơ sở đó, việc trừ điểm bằng lái xe sẽ tác động tới hành vi.
Nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông, giúp cơ quan quản lý giám sát toàn diện quá trình chấp hành sau vi phạm của người lái xe.
Theo Bộ Công an, dự kiến bằng lái xe sẽ có 12 điểm một năm, nếu trong một năm mà bị trừ hết điểm thì phải thi lại giấy phép lái xe.
Về việc trừ điểm đối với các lỗi hành vi, Bộ Công an cho biết, khi xử phạt, cơ quan chức năng sẽ căn cứ vào hành vi vi phạm cụ thể để trừ điểm.
Trường hợp giấy phép lái xe còn điểm, người lái xe tiếp tục được phép điều khiển phương tiện.
Sau một năm kể từ lần trừ điểm gần nhất, nếu giấy phép lái xe còn điểm thì được phục hồi 12 điểm.
Bộ Công an cho hay, việc này không tác động trực tiếp đến các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, đời sống hàng ngày của người dân, vẫn quản lý được quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe.
Bộ Công an khẳng định quy định trên sẽ bảo đảm đơn giản, hợp lý, tránh phiền hà cho người vi phạm.
Theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin, số hóa hệ thống cơ sở dữ liệu về sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Hệ thống cơ sở dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Để triển khai quy định trừ điểm bằng lái, theo Bộ Công an, luật sẽ giao chính phủ ban hành quy định cụ thể thẩm quyền.
Căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện điểm trừ điểm, phục hồi bằng lái theo hướng quy định cụ thể các hành vi vi phạm nghiêm trọng.
Nguy cơ gây mất an toàn giao thông cao.
Người vi phạm sẽ bị trừ điểm bằng lái, mức trừ điểm trong một lần vi phạm sẽ được nghiên cứu quy định cụ thể.
Và đảm bảo không trùng chéo với các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Thủ tục trừ điểm, phục hồi điểm sẽ bảo đảm thời gian, đơn giản hợp lý, tránh phiền hà cho người vi phạm.
Theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số, số hóa hệ thống cơ sở dữ liệu xử lý về sát hạch, cấp bằng lái.
Hệ thống cơ sở dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Khi có quyết định xử phạt đối với hành vi vi phạm có quy định trừ điểm.
Người lái xe sẽ nhận được thông báo của cơ quan xử phạt về việc bằng lái bị trừ điểm.
Hệ thống cơ sở dữ liệu sẽ tự động trừ điểm, không có sự tiếp xúc giữa người có thẩm quyền xử phạt và người vi phạm.
Thế nên sẽ không phát sinh tiêu cực, không trùng chéo với các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc là sau một năm kể từ lần trừ điểm gần nhất, nếu còn điểm thì hệ thống sẽ tự động phục hồi điểm cho người lái xe.
Trước đó, tại buổi làm việc của Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương ngày 11 tháng 3.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho biết đã phối hợp cơ quan soạn thảo xây dựng dự thảo điều 57.
Về điểm của giấy phép lái xe trong dự thảo luật đã tiếp thu.
Chỉnh lý theo hướng quy định các nguyên tắc về trừ điểm, khôi phục điểm. Đồng thời, giao Chính phủ ban hành quy định cụ thể về thẩm quyền, căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện trừ điểm, phục hồi giấy phép lái xe, quy định cụ thể với mức trừ điểm với.
Ngoài ra, đề nghị sửa quy định về hình thức xử phạt bổ sung trong luật xử lý vi phạm hành chính.
Để đảm bảo tính thống nhất của pháp luật.